Hôm nay ngày mùng 4 Tết, đông đảo du khách đã lên phố núi Đà Lạt du xuân, chấm dứt cảnh đường phố vắng lặng sau 3 ngày đầu năm mới.
Việc du khách đến tham quan nghỉ ngơi tại thành phố Đà Lạt tăng cao khiến giao thông ở một số nơi bị ách tắc, nhưng đã được lực lượng chức năng điều phối kịp thời.
Tại các khu du lịch như vườn hoa thành phố, thung lũng tình yêu, đường hầm đất sét, ga Đà Lạt, thu hút hàng nghìn lượt du khách đến tham quan trải nghiệm.
Các điểm du lịch canh nông, cánh đồng hoa tại Đà Lạt cũng đón một lượng lớn du khách đến tham quan.
Giá cả các dịch vụ du lịch đều tăng mạnh, nhất là dịch vụ ăn uống, phòng nghỉ, nhưng không xảy ra tình trạng cháy phòng như những năm trước.
Bên cạnh đó, nhiều điểm giao thông đã bị quá tải khiến lực lượng công an thành phố Đà Lạt phải rất vất vả để phân luồng, hướng dẫn và điều tiết.
Dịp này, thành phố Đà Lạt cũng đã tổ chức nhiều chương trình văn hóa, nghệ thuật, thể thao, phục vụ người dân địa phương và du khách.